Mùa đông năm nay, theo dự báo sẽ xuất hiện nhiều đợt rét đậm rét hại.
Ở vùng núi cao có thể xuất hiện băng giá, sương muối.
Chính vì vậy, để bảo vệ đàn gia súc, các huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái đã và đang tích cực chỉ đạo nhân dân.
Trồng các loại cây vụ đông, bảo đảm thức ăn cho gia súc, đồng thời thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho gia súc.
Rút kinh nghiệm sau đợt rét đầu năm 2018 đã làm gần 400 con gia súc bị chết do đói rét.
Những ngày này, bà con nông dân ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đang làm một lúc ba việc quan trọng của nhà nông.
Đó là thu hoạch lúa mùa, trồng cây vụ đông và tích chữ thức ăn xanh cho gia súc.
Trước đây, gia đình tôi chưa biết tận dụng các loại cây nông nghiệp làm thức ăn cho gia súc.
Nhưng được các cơ quan chuyên của huyện hỗ trợ giống cây trồng và được cán bộ xã tích cực tuyên truyền vận động.
Nên gia đình tôi đã biết trồng cỏ voi, ngô thu đông để làm thức ăn cho gia súc.
Do đó nhiều năm qua, gia đình đã hạn chế tình trạng gia súc chết rét trong mùa đông.
Mù Cang Chải là huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái có thế mạnh về chăn nuôi đại gia súc quy mô lớn.
Ở thời điểm này, các xã trên địa bàn huyện đang tập trung tuyên truyền, vận động và hướng dẫn nhân dân ở các bản.
Chuẩn bị đầy đủ các loại thức ăn dự trữ cho gia súc như dơm, thân cây ngô, cỏ voi.
Nhằm đáp ứng đủ thức ăn cho gia súc khi mùa đông đến.
Ủy ban huyện đã chỉ đạo xây dựng kế hoạch để làm.
Mới chuồng trại và tu sửa cái hệ thống chuồng.
Kết quả trong năm nay đã thực hiện làm mới được 462 cái trên 1.100 cái chuồng.
Và đã trồng được 77 hecta cỏ trên 50 hecta theo kế hoạch.
Song song việc đó nữa thì là chỉ đạo khi mà lúa vụ mùa đã chín.
Tức là thời điểm tháng cuối tháng 9 và đầu tháng 10.
Chỉ đạo cái việc thu gom cái rơm rạ sau thu hoạch của lúa vụ mùa.
Và những cái sản phẩm phụ của nông nghiệp.
Ví dụ như là thân lá cái ngô của vụ thu đông trong cái kế hoạch trồng 800 ha. Thì là.
Để đảm bảo dự trữ cho thức ăn trong gia súc trong vụ đông này.
Hiện nay tổng đàn gia súc của tỉnh Yên Bái đạt gần 600.000 con.
Để bảo vệ đàn gia súc lớn trong mùa đông giá rét.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn của địa phương.
Đã chỉ đạo đội ngũ cán bộ khuyến nông, chăn nuôi thú y.
Hướng dẫn bà con áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Như không thả rông gia súc khi nhiệt độ xuống thấp.
Thực hiện các mô hình ủ chua sản phẩm phụ của trồng trọt.
Tiêm đầy đủ các loại vaccine phòng chống dịch bệnh cho gia súc.